Từ 0 giờ ngày mai ngày 1 tháng 4, Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 chính thức bắt đầu và kéo dài trong 25 ngày với sự tham gia của hơn 122.000 điều tra viên.
Và đặc biệt trong đợt tổng điều tra dân số và nhà ở năm nay, một trong những điểm mới là có hai hình thức thu thập thông tin được áp dụng, đó là điều tra bằng phiếu điện tử trên thiết bị di động và phiếu trực tuyến sử dụng Internet.
Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 nhằm thu thập thông tin cơ bản về dân số và nhà ở, phục vụ công tác nghiên cứu phân tích quá trình phát triển dân số và nhà ở trên toàn bộ lãnh thổ Việt Nam.
Việc này nhằm đáp ứng nhu cầu thông tin đánh giá kết quả thực hiện các kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2011-2020 và xây dựng chiến lược các kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2021-2030. Nội dung điều tra bao gồm.
Thông tin chung về dân số, tình trạng di cư, trình độ học vấn và trình độ chuyên môn kỹ thuật, tình trạng khuyết tật, tình trạng hôn nhân, mức độ sinh chết và phát triển dân số, tình hình đăng ký khai sinh của trẻ em, tình hình lao động việc làm, thực trạng về nhà ở, điều kiện sinh hoạt cơ bản của hộ dân cư.
Thời gian thu thập thông tin của cuộc tổng điều tra là 25 ngày, bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 năm 2019.
Kết quả sơ bộ được công bố vào tháng 7 năm 2019.
Kết quả điều tra mẫu được công bố vào quý 4 năm 2019.
Kết quả điều tra toàn bộ được công bố vào quý 2 năm 2020.
Các báo cáo phân tích chuyên đề công bố vào quý 4 năm 2015.